Gần 1 tấn chó cùng các công cụ gây án đã được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An thu giữ.
Sau khi triệt xóa thành công ổ nhóm gồm 6 đối tượng trộm chó chuyên nghiệp.
Đối tượng chủ mưu được xác định là Vương Văn Hồng, trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Với vỏ bọc là chủ cửa hàng mua bán chó nhưng thực chất đều là chó do Hồng trộm cắp được.
Hồng chọn bốn đối tượng lưu manh có tiền án tiền sự để thực hiện hành vi và một đối tượng giúp sức.
Trung bình mỗi đêm trộm gần 100 con chó. Ngoài số chó tổng trọng lượng khoảng 900 kg.
Lực lượng công an còn thu giữ một xe ô tô tải, bốn xe máy gắn biển số giả, một khẩu súng dạng côn cùng.